Đang vận chuyển mua bán trái phép thuốc nổ khối lượng lớn, đối tượng Trần Văn Quang, 49 tuổi, ở thôn Sơn Trà, xã Bình Đông, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi, bị cơ quan an ninh điều tra và công an tỉnh bắt quả tang.
Đối tượng Trần Văn Quang bị bắt quả tang khi đang vận chuyển một bao màu trắng, bên trong có hai bịch ni lông chứa các vật thể màu xám.
Đối tượng khai nhận đây là thuốc nổ với trọng lượng 8,2 kg.
Sau khi xác định Trần Văn Quang mua số thuốc nổ trên tại nhà bà Lê Thị Tranh, 53 tuổi, ở xã Bình Thạnh, huyện Bình Sơn, Công an huyện Bình Sơn đã phối hợp với cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Quảng Ngãi tiến hành khám xét khẩn cấp tại nhà bà Tranh.
Tại đây phát hiện và thu giữ 76,4 kg thuốc nổ dạng cục, 4,1 kg thuốc nổ dạng dẻo và 20 kíp nổ.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Bình Sơn bàn giao cho cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi.
Điều tra theo thẩm quyền.